cơ quan điều tra nhanh chóng tổ chức bảo vệ ngôi nhà và triển khai mở rộng khám nghiệp

Cơ quan điều tra nhanh chóng tổ chức bảo vệ ngôi nhà và triển khai mở rộng khám nghiệm.
Tại mảnh vườn cách vị trí nhà ở 15 mét có một mô đất mới đắp. Tiến hành đào được vài chục phân.
Thì phát hiện một thi thể người.
Tiếp tục mở rộng đào sới, tìm kiếm.
Thì phát hiện tử thi thứ hai đang trong giai đoạn phân hủy mạnh.
Trong lúc cơ quan công an đang tập trung tìm kiếm và thu thập các dấu vết liên quan để phục vụ quá trình điều tra.
Thì Dương Đình Tranh đã bí mật xuất hiện tại khu vực hiện trường và lén lút quan sát lực lượng chức năng khai quật các tử thi.
cơ quan điều tra nhanh chóng tổ chức bảo vệ ngôi nhà và triển khai mở rộng khám nghiệp

cơ quan điều tra nhanh chóng tổ chức bảo vệ ngôi nhà và triển khai mở rộng khai quật các tử thi